Nhân kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng và 70 năm tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương đã phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học 70 năm tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và trao giải cuộc thi báo chí viết về tấm gương dân vận khéo năm hai nghìn mười chín.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến với các địa phương trong cả nước.
Dự hội thảo có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Hội thảo diễn ra dưới sự chủ trì của các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Và các đồng chí lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Hội thảo được đánh giá là dịp để chúng ta cùng nhìn lại giá trị tác phẩm dân vận của Bác vẫn mới.
Vẫn còn nguyên vẹn giá trị đối với chúng ta trong sự nghiệp cách mạng, xây dựng và bảo vệ đất nước hôm nay.
Mươi năm trước, vào ngày 15 tháng.
Tháng 10 năm 1949, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đăng tác phẩm Dân vận trên báo Sự thật với bút danh XYZ.
Với bốn nội dung chính.
Nước ta là nước dân chủ, dân vận là gì? Ai phụ trách dân vận? Dân vận phải thế nào?
Từ đó, tác phẩm trở thành ánh sáng soi đường cho công tác dân vận của Đảng.
Góp phần làm nên những thắng lợi to lớn trong đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Tác phẩm dân vận như một cái cương lĩnh vận.
Động quần chúng làm cách mạng, huy động tất cả lực lượng của từng người đến huy động sức mạnh của toàn dân tộc.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm sáng tỏ thêm những vấn đề về vai trò.
Sức mạnh của nhân dân và tư tưởng lấy dân làm gốc trong tác phẩm.
Về tư tưởng, phương pháp, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với công tác dân vận.
Và tính thời sự của tác phẩm đối với công cuộc đổi mới hôm nay.
Ngay đầu tiên và cái câu cuối cùng trong cái bài dân vận bác nói đấy.
Chính là cái chiến lược của Đảng, không phải vận động nhân dân chỉ một lúc một thời.
Không chỉ trong chiến tranh, không chỉ trong cái cần thiết để thực hiện nhiệm vụ nọ nhiệm vụ kia.
Thì chúng ta mới quan tâm, mà đây là vấn đề thường xuyên, liên tục và là chiến lược của Đảng.
Và cái dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định.
Tác phẩm dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh là cương lĩnh dân vận của Đảng.
Thể hiện tư tưởng tin dân, trọng dân, coi trọng sức mạnh của nhân dân.
Trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí đề nghị hội thảo tập trung làm sâu sắc thêm giá trị tư tưởng.
Lý luận và thực tiễn trong tác phẩm dân vận qua các giai đoạn cách mạng.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay và muốn làm tốt công tác dân vận.
Đồng chí nhấn mạnh.
Cán bộ đảng viên phải thực sự gương mẫu trong cuộc sống và mọi hoạt động của mình.
Đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Phải trọng dân, chân thành với dân, gần dân, sát dân.
Vui buồn cùng dân, có trách nhiệm với dân.
Và luôn đặt lợi ích của tập thể lên trên hết, không chủ nghĩa cá nhân.
Tại hội thảo, Ban Dân vận Trung ương và Đảng đoàn Hội Nhà báo Việt Nam.
Phối hợp trao giải cuộc thi báo chí viết về tấm gương dân vận khéo năm hai nghìn.
Cho 50 tác giả có tác phẩm lọt vào vòng trung khảo.